Sau gần 4 ngày xét xử, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt 9 bị cáo trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất liên quan đến dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Hội đồng xét xử nhận định vụ án này có nhiều bị cáo cùng thực hiện hành vi phạm tội, gây hậu quả nghiêm trọng, thiệt hại cho nhà nước hơn 13 tỷ đồng.
Các bị cáo trong quá trình điều tra và khai báo trước tòa đều thành khẩn khai báo, đồng thời khắc phục hậu quả thiệt hại, trả lại số tiền do sai phạm mà có được.
Điều này thể hiện các bị cáo đã nhận thức được hành vi phạm tội, mong muốn khắc phục hậu quả.
Hội đồng xét xử cho rằng vẫn cần một bản án nghiêm khắc dành cho các bị cáo do đã gây thiệt hại lớn cho nhà nước, suy giảm niềm tin trong nhân dân.
Kết thúc phiên tòa, các căn cứ vào các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tuấn Anh, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Điện Biên Phủ 7 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Khương, cựu nhân viên hợp đồng của Trung tâm Quản lý đất đai thành phố Điện Biên Phủ, 8 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Trần Thị Vân, cựu giám đốc Trung tâm Quản lý đất đai tp.

Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù.